Vâng, thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng vừa phát đi thông báo.
Tìm người đi khỏi địa phương nhưng chưa lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trên địa bàn phường Thạc Gián.
Theo đó, hiện trên địa bàn phường Thạc Gián có 23 người hộ khẩu thường trú tại khu dân cư Tam Giác 2.
Thuộc khu vực cách ly y tế nhưng chưa thực hiện lấy mẫu xét nghiệm SARS cov 2 đã đi khỏi địa phương.
Ubnd phường Thạc Gián yêu cầu những người này liên hệ ngay với trạm y tế phường Thạc Gián.
Có địa chỉ tại 433 đường Lê Duẩn, số điện thoại 0236 383 5284 hoặc các cơ sở y tế gần nhất.
Để thực hiện khai báo y tế và được tư vấn hỗ trợ thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Lực lượng chức năng cũng đề nghị các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân.
Đang cho những người này lưu trú, hướng dẫn họ khai báo y tế và cách ly theo quy định.